Kính chào quý vị khán giả thân yêu của chương trình An ninh ngày mới được phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, có một câu nói mà tôi rất tâm đắc mỗi sớm mai thức dậy, đó là mỗi ngày trôi qua thì sẽ đều mang theo một khởi.
Vâng, và khởi đầu ngày hôm nay, kính chúc quý vị khán giả có thật nhiều niềm vui, nhiều thành công và may mắn.
Kính chúc quý vị và các bạn có thật nhiều năng lượng để khởi đầu một ngày làm việc đầy may mắn.
Và ngay bây giờ chúng ta hãy cùng bắt đầu chương trình An ninh ngày mới với những nội dung chính sau đây. Công tác đảm bảo an ninh trật tự giúp nhân dân vui lễ chợ Viềng đã được triển khai một cách hiệu quả. Cẩn trọng với tình trạng cân thiếu ngày lễ Tết. Tại thành phố Hồ Chí Minh, nhà vườn bội thu vì người dân gửi chăm sóc mai cảnh tăng cao. Trong phần tin quốc tế, Singapore thưởng tiền cho hacker tấn công mạng của Bộ Quốc phòng. Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày đầu năm mới Mậu Tuất 2018, rất đông người dân từ mọi miền Tổ quốc đã đến Vũng Chùa Đảo Yến thuộc huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình để dâng hương viếng mộ Đại tướng Võ Nguyên Giáp. Dịp Tết Nguyên đán năm nay, thời tiết tại Quảng Bình khá thuận lợi nên lượng khách về viếng mộ Đại tướng tăng lên đột biến. Trong tuần đầu tiên năm mới Mậu Tuất 2018, khu mộ Đại tướng đã đón gần 60.000 lượt người đến dâng hương.
Cạnh đó, nhiều điểm du lịch tâm linh, các khu vui chơi giải trí, du lịch trải nghiệm tại Quảng Bình cũng đã đón hàng nghìn lượt khách trong dịp Tết. Đã thành thông lệ, cứ đêm mùng 7 ngày mùng 8 tháng Giêng hàng năm thì người dân Nam Định và các tỉnh lân cận lại nô nức rủ nhau đi chợ Viềng. Công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông giúp cho nhân dân vui lễ chợ Viềng đã được Công an tỉnh Nam Định lên phương án và triển khai một cách hiệu quả. Năm nay, Công an Nam Định huy động tối đa lực lượng, tăng cường cán bộ chiến sĩ tham gia công tác đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực chợ Viềng ở hai huyện Vụ Bản và Nam Trực. Bên cạnh đó, nhà phủ cũng đã lắp đặt hệ thống camera giám sát an ninh tại nhiều khu vực. Đi chợ Viềng xuân năm nay, du khách hoàn toàn có thể yên tâm chọn cho mình một món đồ ưng ý khi tình trạng chen lấn xô đẩy, móc túi ăn xin không còn xảy ra. Cục Văn hóa Cơ sở thuộc Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa có văn bản số 93 gửi Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội về công tác tổ chức lễ hội Chùa Hương năm 2018. Văn bản nêu rõ, các đơn vị chức năng.
cẩn trọng với tình trạng cân thiếu ngày lễ tết